Thưa quý vị, trước tình hình số ca mắc Covid-19 tiếp tục tăng nhanh.
Tỉnh Khánh Hòa đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 toàn tỉnh.
Từ lúc 0 giờ ngày hôm nay, mùng 6 tháng 8.
Trước đó, tỉnh này đã thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 ở một số địa phương.
Tuy nhiên, tình hình dịch COVID-19 ở Khánh Hòa ngày càng diễn biến phức tạp.
Với số ca dương tính SARS-CoV-2 tăng nhanh.
Cụ thể, theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa.
Liên tiếp những ngày gần đây, số ca dương tính với SARS-CoV-2 tăng ở mức hai con số mỗi ngày.
Trong ngày năm tháng 8, toàn tỉnh ghi nhận 51 ca nhiễm mới.
Nâng tổng số ca nhiễm trên toàn tỉnh lên gần 3.000 ca.
Nội dung công điện khẩn của Chủ tịch tỉnh Khánh Hòa vừa ký vào chiều ngày hôm qua.
Nêu nhiệm vụ trọng tâm toàn tỉnh đó là dập dịch quyết liệt, khẩn trương khoanh vùng.
Cách ly, truy vết, xét nghiệm để tách F ra khỏi cộng đồng.
Chính quyền tỉnh Khánh Hòa đề nghị người dân thực hiện nghiêm túc các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Tuyệt đối không ra đường khi không thực sự cần thiết để bảo vệ cho bản thân, gia đình và cộng đồng.